Xin chào các bạn, tôi là Huyền Trang, người dẫn chương trình của kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vâng, đến thời điểm này, chỉ còn một ngày nữa thôi, chúng ta sẽ chứng kiến trận cầu lịch sử.
Tất cả những gì chúng ta chứng kiến đó chính là tinh thần rực lửa của nền bóng đá Việt Nam.
Được bắt đầu từ những đôi chân vàng 23 tuổi.
Sau khi đăng tải video Hùng Dũng bị kiểm tra doping sau trận bán kết với U23 Malaysia.
Nhiều khán giả đã hỏi chúng tôi, vậy Hùng Dũng có sử dụng doping trong trận này hay không?
Sao Hùng Dũng khỏe thế? Lý do gì khiến đội trưởng của chúng ta chạy không biết mệt mỏi suốt 120 phút?
Hãy cùng xem câu trả lời chính xác từ ban tổ chức các bạn nhé!
Vâng thưa các bạn, với những gì đã thể hiện trong 120 phút ở trận đấu gặp Malaysia vào tối ngày 10.

Hùng Dũng đã bị đội ngũ chống doping đưa anh vào danh sách kiểm tra chất cấm.
Và dù có đôi chút phiền phức, nhưng những gì mà đội trưởng này thể hiện đang ghi điểm trong mắt của cổ động viên.
Và sau trận bán kết gặp Malaysia, đội trưởng U23 Việt Nam đã phải về khách sạn muộn một tiếng so với đồng đội.
Và đây là lần thứ hai trong vòng ít tháng qua anh đã phải thực hiện các xét nghiệm theo yêu cầu.
Lần trước đó là sau trận đấu với Nhật Bản tại vòng loại thứ ba World Cup 2022.
Và chắc chắn rồi, câu trả lời chính xác nhất là Hùng Dũng.
Không sử dụng bất kỳ loại doping nào cả.
Và ban tổ chức cũng không phát hiện thấy biểu hiện bất thường sau khi đưa cầu thủ vàng của chúng ta đi kiểm tra.
Và nếu có thì chúng tôi tin rằng những cầu thủ của chúng ta có được bơm một thứ gọi là doping tinh thần.
Thưa quý vị, và đến từ cổ động viên Việt Nam khi mà đứng vai trò chủ nhà tại SEA Games 31 lần này.
Và hơn lúc nào hết, tinh thần bóng đá hào hùng và lòng tự hào dân tộc được đẩy lên cao ngất trời.
Và chỉ cần hô vang hai từ Việt Nam.
Liều doping tinh thần vô hình ấy đã biến thành sức mạnh khiến cho các cầu thủ của chúng ta chiến đấu tới mức nổ tung trên sân cỏ.
Trở lại sau chấn thương thì Đỗ Hùng Dũng khiến cho nhiều cổ động viên bất ngờ.
Khi cho thấy nền tảng thể lực sung mãn và anh được đánh giá cao nhờ khả năng bền bỉ.
Ở trận bán kết vừa rồi thì cầu thủ sinh năm 1993 của chúng ta đã thi đấu trọn vẹn 120 phút.
Và liên tục có mặt ở nhiều điểm nóng trên khắp mặt sân.
Hùng Dũng cùng với Nguyễn Hoàng Đức được coi là cặp tiền vệ hàng.
Đầu Đông Nam Á ở thời điểm hiện tại.
Thi đấu nổi bật nên không có gì ngạc nhiên khi mà Hùng Dũng lọt top vận động viên được yêu thích nhất SEA Games 31.
Và mới đây trên fanpage Trung tâm tin tức VTV24 của Đài Truyền hình Việt Nam.
Admin đã gọi vote công khai cho Hùng Dũng theo cách rất là hài hước.
Và ở thời điểm bài đăng xuất hiện thì chàng cầu thủ đang xếp ở vị trí thứ tư.
Trên bảng xếp hạng vận động viên được yêu thích nhất SEA Games 31.
Hưởng ứng lời kêu gọi này thì dân mạng đã đồng loạt rủ nhau vote cho đội trưởng U23 Việt Nam.
Và tính đến ngày 21 tháng 5 thì Đỗ Hùng Dũng đã vươn lên vị trí đầu tiên.
Với số được bình chọn áp đảo so với các vận động viên khác và vẫn đang tiếp tục tăng, thưa quý vị.
Có thể thấy là trong suốt chặng đường của U23 Việt Nam tại SEA Games năm nay.
Thì Hùng Dũng thật sự là một gương mặt không thể thiếu.
Dù mới trở lại sau chấn thương khá là nặng, nhưng cầu thủ sinh năm 1993 của chúng ta vẫn giữ phong độ thi đấu.
Và trong trận bán kết tối qua, Hùng Dũng chính là người kiến tạo giúp cho Tiến Linh ghi bàn thắng duy nhất.
Cho trận đấu ở phút thứ 100.
Giúp cho Việt Nam bước vào chung kết. Đội trưởng U23 Việt Nam có hai bàn thắng, một bàn mang về 3 điểm cho U23 Việt Nam trước Myanmar.
Bàn thắng duy nhất của Tiến Linh ở trận đấu tối ngày 19 tháng 5 đưa U23 Việt Nam vào dự chung kết.
Có công lớn của Đỗ Hùng Dũng với cú đá phạt ở phút 110.
Nhưng đó không phải là tất cả những gì tiền vệ sinh năm 1993 thể hiện tại SEA Games lần này.
Đóng góp của anh còn nhiều hơn thế.
Đỗ Hùng Dũng được huấn luyện viên Park trao cho chiếc băng đội trưởng.
U23 Việt Nam tại SEA Games 31.
Và điều đó đồng nghĩa trách nhiệm của cầu thủ này trong sinh hoạt, tập luyện và cả thi đấu là lớn nhất đội.
Hùng Dũng là cầu thủ quan trọng nhất U23 Việt Nam tại giải đấu lần này.
Cầu thủ thể hiện tầm ảnh hưởng qua một loạt hành động từ động viên tinh thần đồng đội, dẫn dắt lối chơi.
Dũng giữ nhịp điệu giúp cho U23 Việt Nam kiểm soát được bóng.
Và cũng là người tạo ra nguồn cảm hứng bởi trình độ chuyên môn.
Và ở góc độ của một chiến dịch thì Dũng đang có giải đấu hoàn hảo.
SEA Games là sự kiện quan trọng bậc nhất của bóng đá Việt Nam.
Vì vậy, Hùng Dũng chắc chắn sẽ được ghi nhận xứng đáng cùng thành công của U23 Việt Nam.
Khi nhìn rộng hơn thì tiền vệ này đang cùng với Hoàng Đức.
Chứng tỏ vị thế cặp tiền vệ trung tâm hàng đầu khu vực.
Điểm là ở khu vực không có cặp tiền vệ trung tâm nào có chất lượng như là cặp Hoàng Đức Hùng Dũng của chúng ta.
Và tại SEA Games lần này, những đối thủ đã qua của U23 Việt Nam đều nhập cuộc với tâm thế cửa dưới.
Chủ động phòng ngự.
Nhưng chỉ Philippines giành được một điểm và sau trận đấu thì huấn luyện viên Norman Figueroa của U23 Philippines.
Không ngần ngại nói rằng hòa U23 Việt Nam là cả một thành tựu đối với đội bóng của ông.
Và các huấn luyện viên đối thủ đều thừa nhận rằng U23 Việt Nam mạnh hơn dù chỉ sau một trận đối đầu.
Sức mạnh đó, Hoàng Đức và Hùng Dũng đóng góp tới phần nửa.
Đặc biệt là Hùng Dũng, người mang trên mình chiếc băng đội trưởng.
Điều khác biệt của tiền vệ sinh năm 1993 đến từ sự dẻo dai và sức bền bỉ.
Một cựu huấn luyện viên từng nhận xét, thể lực của cậu ấy ở mỗi trận đấu luôn ở mức độ tối ưu.
Cái hay của Hùng Dũng là luôn duy trì được trạng thái.
Cậu ấy hoạt động với tần suất cao, di chuyển rộng và có mặt ở nhiều điểm nóng trên sân.
Và các bạn cổ động viên ơi, các bạn biết không, tầm ảnh hưởng của Hùng Dũng ở U23 là điều không cần tranh luận.
Ở một chiến dịch quan trọng như SEA Games, màn thể hiện của các cầu thủ có tác động lớn tới kết quả bầu chọn cho danh hiệu quả bóng vàng Việt Nam.
Và giới chuyên môn đang nhận định, sau giải đấu này, Hùng Dũng có 30% cơ hội lần thứ hai sở hữu danh hiệu cao quý.
SEA Games rõ ràng là chiến dịch lớn và quan trọng nên chắc chắn có tác động tới kết quả bầu chọn.
Và năm 2022, bóng đá Việt Nam còn V-League và AFF Cup cũng quan trọng không kém.
Nếu cứ duy trì phong độ như hiện nay thì Hùng Dũng có nhiều cơ hội để giành quả bóng vàng Việt Nam 2022.
Đánh giá về Hoàng Đức, giới chuyên môn cho rằng.
Hoàng Đức cũng chơi không hề.

Có chăng cầu thủ này kém đàn anh đôi chút thôi.
Và chúng ta đánh giá hai cầu thủ này là những ứng viên tốt nhất cho quả bóng vàng năm nay.
Bóng đá Việt Nam không hề thiếu cầu thủ hay và có khả năng truyền cảm hứng.
Tuy nhiên, theo bình luận viên Quang Tùng, không phải ai cũng duy trì được tính ổn định như cặp tiền vệ trung tâm này.
Đặc biệt, Xuân Trường hay là Tuấn Anh hoặc bất cứ cầu thủ nào đều có thể chơi cực hay ở một thời điểm.
Song như vậy là chưa đủ nếu tính về yếu tố đóng góp.
Chiến thắng của U23 Việt Nam trước U23 Malaysia ở trận bán kết 2 SEA Games 31.
Rõ ràng chưa thể khiến người hâm mộ bóng đá nước nhà có thể yên tâm.
Gian lao và đầy khó khăn, đó là những gì mà các học trò của huấn luyện viên Park Hang-seo.
phải nếm trải ở cuộc đối đầu ấy.
Thậm chí binh đoàn áo đỏ còn đánh đổi tấm vé vào chung kết bằng chấn thương của Văn Xuân hay Hoàng Anh.
Từ bàn thắng của Tiến Linh, hẳn thầy Park đã có kế sách để đối phó với U23 Thái Lan.
Tại trận chung kết SEA Games 31.
Đến chính nhà cầm quân người Hàn cũng hiểu rằng đội hình mình đang xây dựng khó lòng có thể cải thiện thêm được nữa.
Vì mật độ thi đấu của SEA Games là rất dày đặc.
Vậy nên ông phải tìm ra được kế sách hay là âm mưu nào đó để chống lại U23 Thái Lan.
Ở trận đấu cuối cùng và đó sẽ là gì? Liệu vị thuyền trưởng 64 tuổi đã có kế?
Có lẽ bàn thắng của Tiến Linh vừa qua sẽ gợi mở ra nhiều ý tưởng của huấn luyện viên Park Hang-seo.
Và trong bối cảnh hàng công của U23 Việt Nam.
Chưa có được sự hiệu quả hay là lối chơi toàn đội không quá hoàn thiện.
Và đó là tình huống ở phút thứ 111 của trận đấu.
Đội chủ nhà được hưởng quả phạt là ngôi sao thuộc biên chế Becamex Bình Dương.
Đã bật cao đánh đầu để đem về quả ngọt.
Tận dụng những tình huống cố định chắc chắn là mưu kế hàng đầu.
Mà thầy Bá cùng ban huấn luyện đang tính tới.
Còn nhớ tại SEA Games 30 thì U23 Việt Nam từng có khá nhiều bàn thắng được ghi từ những pha bóng như thế.
Và cứ ở thời điểm đội gặp bế tắc.
Bị đội bạn phong tỏa lối chơi, binh đoàn Rồng Vàng lại tận dụng những quả phạt góc, phạt gián tiếp.
Qua đó gieo sầu cho đối thủ.
Và cũng phải thừa nhận rằng U23 Việt Nam khi ấy rất mạnh.
Những cái tên Thành Chung, Văn Hậu, Đức Chinh đều tận dụng rất tốt chiều cao của mình để mở khóa trận đấu.
Cho tới thời điểm hiện tại thì đội bóng của huấn luyện viên Park Hang-seo.
Cũng có những cầu thủ sở hữu thể hình lý tưởng.
Có thể kể tới là Việt Anh, Thanh Bình hay là Văn Tùng.
Nhưng rốt cuộc chúng ta chưa có số lượng bàn thắng như kỳ vọng.
Hẳn trong suốt nhiều năm dẫn dắt các cấp độ của bóng đá Việt Nam.
Vị chiến lược gia sinh năm 1957 đã bị đối thủ nghiên cứu khá kỹ.
Và luôn cố gắng chống phá ý đồ của ông.
Những cầu thủ có thể mang tới bàn thắng từ tình huống cố định lúc này.
Bị theo kèm quá gắt gao cũng như là U23 Việt Nam chưa có nhiều mảng miếng mới mẻ.
Thêm nữa là tại đội bóng không có chuyên pha về khoản này như ở nhiều câu lạc bộ lớn của châu Âu.
u hai mươi ba việt nam phải chống phá
Việt Nam phải nghiêm túc hơn với những tình huống cố định vì nó mang nhiều lợi thế lớn lao.
Song yếu tố này còn tùy thuộc vào sự chuẩn xác trong những đường tạt bóng.
Hay là cách phân bổ người di chuyển.
Qua bàn thắng của Tiến Linh, thấy được rằng đường chuyền của Hùng Dũng có điểm rơi vô cùng tốt.
Và số 9 của đội chủ nhà cũng cực kỳ nhanh nhạy.
Anh lùi lại một nhịp để đánh đầu.
Những pha bóng bổng từ chấm phá phạt hẳn sẽ mang đến sự nguy hiểm cho U23 Thái Lan.
Ở trận bán kết 1 thì thầy trò huấn luyện viên Mano Polking nhiều lần phải cảm thấy thót tim.
Khi mà U23 Indonesia liên tục treo những đường bóng xoáy vào khung thành thủ môn Thamsat Chanan.
Để qua đó tạo sự lộn xộn nhất định và tận dụng sự sơ sẩy từ hàng thủ.
Ý tưởng đã có, giờ là lúc mà thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo hướng tới trận đấu.
Tại sân Mỹ Đình với khí thế cao nhất.
Trong một thế trận bế tắc, những pha bóng tình huống cố định rõ ràng đem tới sự kỳ vọng.
Cho U23 Việt Nam.
Rất có thể sẽ xuất hiện thêm những khoảnh khắc điên rồ như Tiến Linh vào tối ngày 19 tháng 5 vừa qua.
Các bạn dự đoán như thế nào về kết quả trận chung kết giữa U23 Việt Nam, Thái Lan?
Xin hãy nhanh chóng để lại phần bình luận.
Và nếu còn bất cứ câu hỏi nào khác, các bạn đừng ngần ngại gửi về cho chương trình.
Chúng tôi sẽ lắng nghe và phản hồi nhanh nhất.
Đừng quên tặng cho chúng tôi một nút like để ủng hộ chương trình các bạn nhé.